Số ca tử vong do COVID-19 trên toàn thế giới đã chạm mốc 1 triệu người.
Trong khi số ca nhiễm ngày một tăng, chạm mốc hơn 33 triệu ca.
Trong đó có hơn 24 triệu 500 nghìn trường hợp đã khỏi bệnh.
Mỹ là quốc gia có số ca nhiễm và tử vong cao nhất thế giới.
Với hơn 7 triệu ca nhiễm và hơn 209 ca tử vong.
Xếp sau Mỹ là Ấn Độ và Brazil.
Tại châu Á, Hàn Quốc ghi nhận thêm 50 ca nhiễm mới.
Đây là số ca nhiễm mới theo ngày thấp nhất ở nước này.
Kể từ ngày 11 tháng 8 vừa qua. Số ca tử vong tăng thêm 5 ca lên 406 ca.
tỷ lệ tử vong là một bảy mươi hai
Tại Trung Quốc, nước này ghi nhận thêm 21 ca nhiễm mới.
Toàn bộ các ca nhiễm mới là ca nhập cảnh.
Số ca tử vong vẫn ở mức 4.634 ca.
Tại châu Âu, Pháp ghi nhận thêm 11.123 ca nhiễm mới.
Số ca tử vong tăng thêm 27 ca.
Hy Lạp có ca tử vong đầu tiên trong trại người di cư.
Nạn nhân là công dân Afghanistan.
Sinh sống gần thủ đô Athens.
Liên quan đến nguồn gốc virus.
Trong cuộc họp báo về đại dịch COVID-19.
Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã khẳng định.
Virus này xuất phát từ tự nhiên.
Ông kêu gọi thúc đẩy hợp tác khoa học.
Cùng tìm ra giải pháp và đoàn kết quốc tế.